Tiếp tục với những thông tin liên quan đến cơn bão Noru, thông tin từ đồn biên phòng cửa khẩu cảng Cửa Việt.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị, lốc xoáy quét qua thị trấn Cửa Việt, huyện Gio Linh vào chiều nay.
Đã khiến nhiều trụ sở, nhà dân và cây xanh bị gãy đổ tốc mái.
Vào khoảng 15 giờ, cơn mưa lớn cùng với lốc xoáy quét qua đã khiến nhiều hàng quán, trụ sở, nhà dân bị tốc mái.
Ghi nhận tại khu phố 3 thị trấn Cửa Việt, nhiều cây xanh bị gãy đổ ngổn ngang, nhà cửa và quán bị tốc mái. Đặc biệt phần mái.
Của chợ thị trấn Cửa Việt bị tốc biến dạng. Các ngôi nhà ở cạnh đó cũng trong tình trạng tương tự, xe máy đổ ngổn ngang, các tấm pano biển quảng cáo bị bay.
Thống kê sơ bộ, trận lốc xoáy đã khiến khoảng 300 nhà dân bị tốc mái, đặc biệt có 2 nhà dân bị sập hoàn toàn, 3 người bị thương.
Các lực lượng chức năng có mặt tại hiện trường để khắc phục hậu quả.